Đoàn công tác Công an tỉnh Hưng Yên đã trao quà và bày tỏ sự tiếc thương, chia buồn sâu sắc với những đau thương mất mát to lớn của thân nhân, gia đình các đồng chí.
Đồng thời bày tỏ mong muốn thân nhân của các liệt sĩ cố gắng vượt qua nỗi đau, ổn định cuộc sống.
Sự hy sinh của các đồng chí mãi mãi được Đảng, Nhà nước, lực lượng công an và nhân dân ghi nhận, biết ơn.
Cùng ngày, đoàn đã đến thăm hỏi, động viên, tặng quà hai đồng chí cán bộ công an xã Ea Cơ Tu bị thương đang điều trị tại bệnh viện.
Mong muốn các đồng chí sớm bình phục, ổn định sức khỏe, tiếp tục sự nghiệp giữ gìn an ninh trật tự, bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng cho biết phối hợp với Bộ Tư lệnh Vùng 2 Cảnh sát biển Việt Nam vừa triệt phá đường dây mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy với số lượng lớn do đối tượng người ngoại tỉnh điều hành hoạt động trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Hai đối tượng bị bắt gồm Lương Cao Hải Đăng quê ở Hà Nam và Huỳnh Trí Khải trú tại Tiền Giang.
Trước đó vào đêm ngày 13 tháng 6, lực lượng công an đã bắt quả tăng Đăng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ gần 200 gram ma túy loại ketamin, 317 viên thuốc lắc, 39 gói ma túy dạng cà phê có trọng lượng gần 1 kg.
Mở rộng vụ án, cơ quan công an bắt khẩn cấp Huỳnh Chí Khải, thu giữ 3 gói ma túy loại ketamin. Hiện công an thành phố Đà Nẵng đang tạm giữ Đăng và Khải để tiếp tục điều tra mở rộng.
Với hành vi điều khiển xe máy lạng lách đánh võng, bốc đầu, đua xe gây náo loạn đường phố, 7 đối tượng vừa bị công an huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh khởi tố và trong đó ra lệnh tạm giam 4 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Cơ quan công an xác định từ tháng 2 năm 2023 đến nay, Đặng Đình Quảng trú tại huyện Yên Phong thường xuyên đăng tải các video quay lại Quảng và các đối tượng thực hiện hành vi bốc đầu xe lạng lách đánh võng.
Kiểm tra điện thoại của Quảng, cơ quan công an xác định có 136 video bốc đầu xe máy. Qua điều tra, công an huyện Yên Phong phối hợp với công an thành phố Bắc Ninh đã làm rõ và triệu tập 9 đối tượng. Quá trình đấu tranh, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Lợi dụng việc cây gỗ keo đang được nhiều thương lái tiến hành thu mua theo số lượng lớn với giá cao, Lê Thị Hợi trú tại huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An đã 4 lần lừa bán cây gỗ keo rồi chiếm đoạt hơn 200 triệu đồng của một thương lái.